Trong khi đó, tiếp tục thông tin về vụ xét xử Vạn Thịnh Phát, sau khi lần lượt đối đáp từng quan điểm của các luật sư.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho rằng nội dung vụ án đã được làm sáng tỏ.
Xuyên suốt quá trình diễn ra phiên xét xử, nhiều bị cáo ăn năn hối cải.
Vì vậy, nhiều bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Phát được đề nghị giảm án với mức giảm từ 1 cho đến 2 năm tù.
Tính đến ngày hôm nay, các bị cáo đã nộp khắc phục tổng cộng gần 74 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát cũng ghi nhận nhiều luật sư đã nộp bổ sung các tài liệu chứng minh.
Nhằm áp dụng thêm các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho thân chủ.
Viện kiểm sát đánh giá cần áp dụng mức hình phạt mới để thể hiện sự khoan hồng của pháp luật.
Các bị cáo được đề nghị giảm án, mức giảm từ 1 đến 2 năm tù.
Bị cáo được đề nghị giảm án nhiều nhất là Trương Huệ Vân.
Vị kiểm sát đánh giá bị cáo Vân thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội, ăn năn hối cải.
Phạm tội trong hoàn cảnh phụ thuộc, tin tưởng hoàn toàn vào bị cáo Trương Mỹ Lan.
Ngoài ra, bị cáo đã tham gia nhiều hoạt động có ích cho cộng đồng.
Có nhiều giấy khen, bằng khen của các bộ ngành trung ương.
Từ đó đề nghị giảm mức án từ 19 đến 20 năm xuống còn 17 đến 18 năm tù.
Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của Trương Mỹ Lan cũng được đề nghị mức giảm án.
Từ 11 đến 12 năm tù xuống còn 10 đến 11 năm tù.
Một số bị cáo khác được giảm án, được đề nghị giảm án từ 1 đến 2 năm tù.
So với mức án được đề nghị trước đó.